Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 7 tháng 8 đã có thêm 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có một người ở Thanh Hóa, hai người ở Quảng Trị có liên quan đến Đà Nẵng.
Như vậy là tính đến thời điểm này, Việt Nam đã ghi nhận 750 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 312 ca mắc từ bên ngoài sau khi nhập cảnh được cách ly ngay, 298 ca mắc mới trong cộng đồng tính từ ngày 25 tháng 7 cho đến nay.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch, tính đến thời điểm này.
Việt Nam đã có 392 trên 750 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh, chiếm tỷ lệ 52,3%, trong đó có 10 ca tử vong.
Trong số các bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị và theo dõi sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Hiện có 33 bệnh nhân âm tính từ 1 đến 2 lần trở lên với SARS-CoV-2.
Cả nước hiện có hơn 178.400 người có tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe, trong đó hơn 5.800 người cách ly tập trung tại bệnh viện.
Hơn 24.100 người cách ly tập trung tại các cơ sở khác, gần 150.000 người cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Cho cuộc chiến chống dịch Covid, vào chiều ngày 6 tháng 8, đoàn công tác y tế tỉnh Bình Định đã đến Đà Nẵng.
Và sẵn sàng sát cánh cùng các y.
Bác sĩ tại thành phố Đà Nẵng để chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Là bác sĩ đang công tác tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định, chị Nguyễn Hữu Thủy Tiên cùng các đồng nghiệp.
Không khỏi sốt ruột và lo lắng khi nhìn thấy hình ảnh những đồng nghiệp của mình đang phải gồng mình.
Ngày đêm chiến đấu với dịch bệnh tại Đà Nẵng và nhiều người đã kiệt sức.
Mặc dù có những nỗi lo nhất định khi xung phong vào tâm dịch, thế nhưng với trách nhiệm của một người thầy thuốc.
Chị đã không ngần ngại đặt bút đăng ký tham gia ra Đà Nẵng.
Chống dịch. Bác sĩ trẻ thì trước một cái tâm dịch thì cái điều mà không thể tránh khỏi là một cái điều lo sợ đối với tất cả mọi người.
Thì khi mình đi vào tâm dịch thì ai cũng đều có mang cảm giác lo sợ.
Nhưng với cái sức trẻ, với cái sức nhiệt huyết của tuổi trẻ và bản thân mình là một đồng nghiệp.
Mình cảm thấy cái sự bùng trước cái sự bùng nổ của tâm dịch ở Đà Nẵng.
Nhìn thấy trên các phương tiện thông tin đại chúng, các phương tiện truyền thông.
Những cái nét mặt căng thẳng mệt mỏi của đồng nghiệp mình đang chống dịch.
Chống dịch ngày đêm ở Đà Nẵng thì bản thân mình thứ nhất là mình sẽ có một sự đồng cảm.
Cái sự sẻ chia, cái sự đồng cảm đó nó sẽ vượt hơn cả cái nỗi sợ của cái tâm dịch Đà Nẵng.
Và nó thôi thúc mình muốn mình phải có một cái gì đó cống hiến một cái gì đó để có thể san sẻ bớt cái nỗi mệt nhọc của đồng nghiệp mình.
Và đó là chính là cái lý do chính để mà đăng ký tham gia vào cái đợt tình nguyện này để mà đi hỗ trợ đồng nghiệp mình ở tâm dịch Đà Nẵng ạ.
Đoàn công tác y tế tỉnh Bình Định gồm 25 bác sĩ và điều dưỡng có năng lực chuyên môn tốt.
Có thể phụ trách nhiều lĩnh vực từ ngoại khoa, nội khoa, hồi sức cấp cứu, y học nhiệt đới, tai mũi họng.
Dự kiến sẽ tăng cường trực tiếp khám chữa bệnh tại Bệnh viện Dã chiến Tiên Sơn.
Với tinh thần tương thân tương ái thì chị lãnh đạo sở cũng như các anh em trong đoàn đã quyết tâm là khi nào hết dịch thì mới về.
Chứ không có về giữa chừng hoặc là bỏ cuộc.
Chúng em đại diện cho cái đội ngũ y bác sĩ của Đoàn Bình Định sẽ cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ và quyết tâm trở về bình an.
Trong lúc tình hình dịch bệnh tại Đà Nẵng đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Đội ngũ y bác sĩ tại thành phố đang phải căng mình ngày đêm chống dịch.
Sự hỗ trợ giúp đỡ về nhân lực y tế của các địa phương là hết sức kịp thời và cần thiết.
Nó không chỉ là ý đức trách nhiệm của người thầy thuốc.
Mà đó còn là câu chuyện đầy cảm động về sự sẻ chia, đồng lòng cùng nhau vượt qua đại dịch.
Ở Đà Nẵng, lúc này đây, mỗi ngày đều có những câu chuyện.